Xin kính chào quý vị và các bạn.
Nơi có thời tiết khô ráo cũng như nền nhiệt cao nhất trên cả nước.
Vẫn là tại Tây Nguyên và Nam Bộ.
Khi các tỉnh thành phía Nam đang trong thời kỳ mùa khô.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày mai tại Tây Nguyên.
giao động từ 27 đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 30 đến 33 độ.
Có nơi vượt ngưỡng 33 độ.
Đến với khu vực Trung Bộ.
Tại đây hầu khắp đều có mưa rào và rông rải rác.
Riêng khu vực Nam Trung Bộ chỉ có mưa vài nơi.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Trưa chiều mai hầu khắp sẽ ở trong ngưỡng 25 ba mươi hai độ.
Tại miền Bắc vẫn chịu sự chi phối của không khí lạnh đang suy yếu.
Và lệch dần ra phía biển.
Đưa trường gió đông đến đông nam ẩm vào đất liền.
Nên thời tiết phổ biến sẽ có mưa.
Với nền nhiệt giao động từ 16 đến 23 độ.
Đêm và sáng trời rét nhẹ.
Đến với thời tiết trên biển.
Tại quần đảo Hoàng Sa không mưa.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông bắc cấp năm.
Nhiệt độ từ 22 đến 28 độ.
Tại quần đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác ở phía đông.
Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc xoáy.
Tầm nhìn xa giảm xuống từ 4 đến 10 km trong mưa.
Gió đông bắc cấp 5.
Riêng vùng biển phía Tây cấp
6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nhiệt độ từ 26 đến 31 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây.
Đêm có mưa rào.
Ngày cũng có nhiều mây.
Có mưa rào rải rác.
Gió đông bắc cấp 2.